thì chúng ta hãy thay đổi điều đấy để chúng ta có thể bán hàng toàn cầu tốt

phải biết cách thế nào là sell đa kênh
Chiến lược miễn phí vận chuyển cho khách hàng đang dần tạo nên thế đứng trên thị trường thương mại điện tử Việt Nam. Không kể đến các trang thương mại điện tử trong nước như A đây rồi, Tiki cũng đang có đất.
thì phải làm như thế nào
Thị trường thương mại điện tử Việt Nam sẽ ngày càng cạnh tranh gay gắt và khốc liệt, bởi Amazon sẽ đối đầu trực tiếp với các đối thủ sừng sỏ đang hoạt động.
Tại Việt Nam như Lazada, A đây rồi, Tiki, Shopee, vân vân. Nhìn thấy mỏ vàng nhưng nhiều doanh nghiệp cho rằng đưa hàng lên Amazon không khó, để bán hàng chạy mới khó. Để một sản phẩm có
Thể bán hàng trên Amazon, các doanh nghiệp phải vượt qua hàng loạt yêu cầu khắt khe từ trang bán hàng điện tử này. Đối với hàng nông sản, thực phẩm, cần đáp ứng những yêu cầu về.

Cái thông tin nào cũng như là chưa có một cái kiến thức nào để chúng ta tham gia vào thị trường thế giới. Có.

Một điều rằng chúng ta phải hiểu biết rằng chúng ta có bao nhiêu cái đối thủ ở trên toàn cầu cũng như là trên Amazon để chúng ta thay đổi.
Sản phẩm của mình cho nó phù hợp. Hiện tại về các doanh nghiệp Việt Nam vẫn còn rất là thiếu chuyên nghiệp về các mảng là về digital marketing cũng như là quảng bá thương hiệu của bản thân các doanh nghiệp trên mạng online. Amazon.
chúng tôi có những mong muốn đề xuất với chính phủ
Kinh doanh Việt Nam nói chung cũng như cộng đồng doanh nghiệp nói riêng.
chính phủ làm sao tạo được kiện của chúng tôi
Cũng đã có rất nhiều những cái lớp dạy về tiếng Anh.
để chúng tôi là làm tốt những cái sản phẩm của mình
Cái thứ hai đấy là những cái quy chuẩn mà chúng ta đang áp dụng thì nó là tiêu chuẩn nội địa. Chúng ta chưa nhìn ra là chúng ta sẽ bán.
nó có cái công nghệ tốt hơn

để chúng tôi có thể giới thiệu trên amazon
và rất là mong là chính phủ sẽ tạo được kiện

Để có những cái điều kiện để chúng tôi là làm tốt những cái sản phẩm của mình, tức là những cái sản phẩm được.
Là nó có cái công nghệ tốt hơn và nó mẫu mã nó đẹp hơn để chúng tôi có thể giới thiệu trên Amazon.
Và rất là mong là chính phủ sẽ tạo điều kiện có về cơ sở vật chất, về con người, về những chương trình đào tạo mà cho các doanh nghiệp. Với sự xuất hiện của Amazon.
Dự báo doanh thu bán lẻ của thương mại điện tử.
Có thể đạt con số khả quan hơn.
Sẽ đạt khoảng 13 đến 15 tỷ đô la Mỹ.
Cùng với đó.
Việc các dòng vốn ngoại tiếp tục đổ.
Và các doanh nghiệp thương mại điện tử trong nước.
Thị trường sẽ tiếp tục có nhiều biến động.
Và thay đổi lớn trong thời gian sắp tới.
Trong khi cạnh tranh giữa các thương hiệu thương mại điện tử tăng mạnh.
Hưởng lợi lớn nhất chính là người tiêu dùng.
Một ngày không xa.
Trên bầu trời Việt Nam sẽ có nhiều bưu phẩm được giao đi.
Bằng những chiếc máy bay không người lái.
Người tiêu dùng sẽ nhận được sản phẩm.
Chỉ sau vài giờ đặt hàng.
Thưa quý vị và các bạn.
Amazon đang mở cửa vào Việt Nam.
Cơ hội làm giàu chia đều cho những ai biết nắm bắt.
Nếu muốn thử sức mình.
Trước tiên nên hiểu rõ luật của sân chơi Amazon.
Về chính sách bán hàng.
Chất lượng sản phẩm.
Về thói quen mua sắm.
Hành vi, tôn giáo, văn hóa của người phương Tây.
Để có thể đưa chiến lược kinh doanh đúng đắn nhất.
Quý vị thân mến.
Chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới.
Vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.